Nếu năm 2009 mới chỉ có gần 6 triệu người tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Thì đến nay đã có khoảng 13 triệu người tham gia, với tổng số đơn vị tham gia bảo hiểm thất nghiệp gần 400.000 đơn vị.
Tính đến thời điểm năm 2018, bình quân số tiền đóng bảo hiểm thất nghiệp hàng tháng của người lao động là trên 4,9 triệu đồng.
Tăng 9,94% so với bình quân tiền đóng năm 2017.
Tổng số tiền thu bảo hiểm thất nghiệp năm 2018 là trên 15.500 tỷ đồng, tăng 14,6.
So với tổng số tiền thu năm hai nghìn mười tám.
Tuy nhiên, chính sách nhân văn này sau một thời gian đi vào thực tế thì xuất hiện hiện tượng một bộ phận người lao động trục lợi chính sách này.
Từ năm 2015 đến nay, một số địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Đã phát hiện hàng nghìn người lạm dụng trợ cấp thất nghiệp với tổng số tiền lên đến mấy chục tỷ đồng.
Khi cơ quan bảo hiểm xã hội phát hiện ra để thu lại thì rất khó khăn, hoặc có thu lại được thì rất ít.
Do không liên lạc được với người lao động hoặc người lao động chưa có khả năng nộp lại. Hiện nay là cái trục lợi bảo hiểm xã hội quả thật là một vấn đề đáng lo ngại. Tôi cho rằng nguyên nhân lớn chính là ở cái chỗ là chúng ta chưa có được cái cơ chế quản lý tốt cái thị trường lao động.

Chạy ra chỗ khác người ta vẫn có thể lấy được cái bảo hiểm xã hội, vẫn có thể lấy được cái bảo hiểm thất nghiệp.
Thì đấy là cái điều mà rõ ràng là chúng ta thiếu cái liên thẩm liên thông.
Cho nên đây chính là cái kẽ hở về mặt pháp lý lớn.
Mà đề nghị là có lẽ phải xem xét rà soát lại các cái quy định này.
Phương thức để trục lợi của người lao động là lợi dụng kẽ hở của pháp luật trong việc thực hiện.
Pháp luật quy định nếu người lao động có việc làm mới sẽ chấm dứt ngay việc hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Số tháng hưởng trợ cấp thất nghiệp còn lại sẽ được bảo lưu.
Đó là một việc làm rất nhân văn để tạo điều kiện tốt nhất cho người lao động khi họ thật sự thất nghiệp.
Nhưng cũng từ đó, một số người lao động đã lợi dụng không khai báo trung thực là đã có việc làm mới.
Để ngừng nhận trợ cấp thất nghiệp.
Kẽ hở này rất khó để kiểm tra, giám sát kịp thời nếu người lao động không có ý thức trong việc chấp hành pháp luật.
Cái người lao động mà khi mà bị chấm dứt hợp đồng lao động đó, thì sau 3 tháng mới được đăng ký.
Với cơ quan.
Bảo hiểm thất nghiệp.
Rồi sau đó mất đi một tháng là khoảng 20 ngày.
Thì mới được quan tâm xử lý nó.
Như vậy sau 4 tháng.
Thì người lao động mới được hưởng cái chế độ trợ cấp thất nghiệp.
Thì cái thời gian này thì nó lại là dẫn đến tình huống là.
Có những người lao động khác đó.
Thì người ta có thể là tranh thủ trong 4 tháng.
Thì người ta có cơ hội tìm việc làm mới rồi.
Trong đó thì cơ quan quản lý như trung tâm dịch vụ việc làm này.
Cho đến cơ quan bảo hiểm.
Chưa thể biết được là người lao động này đã có việc làm hay chưa, cho nên nó vẫn.
Cho nên cái việc này nó cần một cái việc.
Tức là nó quay trở về là nó là cần một sự trung thực.
Hợp tác, trách nhiệm của người lao động.
Thực tế phản ánh từ nhiều địa phương đều chỉ ra.
Nguyên nhân trục lợi bảo hiểm xã hội là do các vấn đề.
Thứ nhất, từ thủ tục đăng ký hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Người lao động chỉ cần các loại giấy tờ.
Gồm quyết định chấm dứt hợp đồng hoặc nghỉ việc.
Sổ bảo hiểm xã hội.
chứng minh nhân dân là đủ điều kiện nộp hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Công tác quản lý của chúng ta.
Về vấn đề theo dõi tình trạng việc làm của người lao động.
Không được cập nhật một cách thường xuyên.
Cho nên không nắm bắt được tình hình.
Đó là vấn đề mà lẽ ra.
Nếu chúng ta quản lý tốt.
Doanh nghiệp quản lý tốt.
Bảo hiểm xã hội quản lý tốt.
Cơ quan quản lý nhà nước thanh tra.
Kiểm tra xử lý phát hiện được, chúng ta ngăn chặn được tình trạng này.
Một nguyên nhân nữa không kém phần quan trọng.
Đó chính là do ý thức của người dân chưa thực sự trung thực.
nên dẫn đến không tuân thủ pháp luật.
Trong khi đó.
Tại hầu hết các trung tâm dịch vụ giới thiệu việc làm.
Không biết và không có công cụ nào.
Để nhận biết người lao động đã có việc làm mới ở đâu hay không.
Tất cả phụ thuộc hoàn toàn vào sự trung thực của người lao động.
Những trường hợp gian lận chỉ được nhận biết.
Khi họ có tham gia đóng bảo hiểm xã hội ở nơi làm mới.
Nhưng khi phát hiện được.
Thì rất nhiều trường hợp đã được hưởng vài tháng tiền trợ cấp thất nghiệp. Nếu chúng ta kết nối được cái hệ thống công nghệ thông tin để kết nối giữa Bảo hiểm xã hội Việt Nam với các trung tâm dịch vụ việc làm thuộc cơ quan quản lý nhà nước là Bộ Lao động Thương binh Xã hội thì chúng ta sẽ phát hiện được các trường hợp trục lợi như vậy. Anh thất nghiệp không có.
Thì đương nhiên anh đang có việc làm, làm sao anh để được hưởng cái chính sách bảo hiểm thất nghiệp này. Công tác thanh tra, kiểm tra, xử lý.
Và truy thu cũng như là thực hiện các cái chế tài để xử lý.
Là chúng ta chưa đủ sức răn đe.
Và tôi cho rằng là đó là những vấn đề chúng ta phải hết sức quan tâm.
Trong công tác quản lý về chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Những năm gần đây.
Tình trạng lạm dụng, trục lợi quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Diễn ra trên phạm vi rộng.
Mặc dù Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã đưa ra nhiều biện pháp.
Trong công tác quản lý.
Bảo hiểm thất nghiệp để phòng chống.
Nhưng rất khó để ngăn chặn triệt đề.
Vì thế cần phải có những chế tài mạnh để xử lý hành vi này.

Trách nhiệm là phải chịu cái hình thức kỷ luật nếu anh tiếp tục vi phạm.
Bàn về giải pháp khắc phục.
Nhiều chuyên gia cho rằng.
Để khắc phục tình trạng này.
Thì cần nhiều giải pháp đồng bộ khác nhau.
Trong đó quan trọng chính là cần có sự đổi mới về trang thiết bị.
Cách thức quản lý.
Giám sát quản lý của ngành bảo hiểm xã hội.
Trước hết cần có sự kết nối giữa bảo hiểm xã hội.
Với các trung tâm dịch vụ việc làm.
Nơi chi trả bảo hiểm thất nghiệp.
Để việc trao đổi thông tin được nhanh chóng, chính xác.
Có như vậy mới kiểm soát được quá trình tham gia bảo hiểm thất nghiệp của người lao động.
Chính sách về bảo đảm cái bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động.
Chúng ta được xây dựng từ năm 2000.
Và nó được thực thi một thời gian.
Thì bắt đầu nó phát sinh cái việc lợi dụng.
Thế và chúng ta đến năm 2000.
Thì mới luật hóa vào cái bộ luật hình sự.
Để mà xử lý cái biện pháp.
Mạnh, nó mang cái tính răn đe.
nhưng mà mãi đến năm hai nghìn mười chín
Thì hội đồng thẩm phán tối cao mới có cái nghị quyết.
Để hướng dẫn.
Thế do vậy mà trong cái thực tiễn.
Thì xử lý về mặt hành chính.
Thì cũng đã có.
Nhưng mà để xử lý một cách nghiêm khắc.
Có tính chất răn đe mạnh.
Bằng cái pháp luật hình sự.
Thì hiện nay là vẫn còn đang rất ít.
Theo quy định về xử phạt là chúng ta đã có.
Tuy nhiên là vấn đề này thì nó cũng chưa không đủ sức răn đe.
Bởi vì thế này này.
Người ta hình dung.
Là người ta có khả năng giấu giếm được.
Và không chịu cái hình thức xử phạt.
Chính vì thế trên cái chính của chúng ta.
Là cái chỗ là kiểm tra, thanh tra, giám sát.
Và hoàn thiện cái hệ thống pháp luật.
Sau đó mới đến cái câu chuyện xử phạt.
Và xử phạt một cái là.
Còn nếu chúng ta mà.
Có quy định nhưng mà chúng ta lại không có khả năng để.
Kiểm soát được.
Thì có nghĩa là quy định đó cũng không thể áp dụng được.
Các nhà hoạch định chính sách cho rằng.
Bên cạnh sự kết nối phối hợp đồng bộ giữa các cơ quan.
Thì rất cần có chế tài đủ sức răn đe.
Đối với trường hợp người lao động không trung thực.
Trong việc không thông báo tình trạng việc làm thực.
Với trung tâm dịch vụ việc làm.
Trong thực hiện mục tiêu của luật việc làm.
Về chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Đó là gì?
Chính là những cái giải pháp.
Để chúng ta đào tạo lại nghề cho người lao động.
Thì có hai cái mô hình.
Cái mô hình đầu tiên là khi người.
Người lao động bị thất nghiệp.
Được tư vấn việc làm.
Nếu không tìm được việc làm.
Thì đầu tiên phải nghĩ đến học nghề.
Và cái học nghề đó là hoàn toàn có tiền.
Từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Chi trả cho người lao động.
Để người lao động học nghề, kết nối, tìm kiếm việc làm mới.
Cho đến khi anh tìm được việc làm mới.
Tôi nghĩ là trước hết là phải củng cố mặt tổ chức đầu tiên.
Và tăng cường cái khâu mà.
Chúng ta gọi là liên thông liên thẩm.
Giữa các trung tâm giới thiệu việc làm.
Khi có một cái danh sách.
Khi có một con người.
Thì lập tức toàn bộ hệ thống của.
Của cục việc làm đều phải biết.
Và lúc đó là.
Các cái trung tâm khi mà báo cáo với Cục Việc làm nếu mà.
Anh mà để xảy ra cái tình trạng là trộn lẫn.
Vào đấy để mà lĩnh.
Hoặc là ấy thì chúng ta sẽ phải xử lý.
Và đặc biệt là đối với những cái cán bộ nào mà tiếp tay cho cái đó thì chúng ta phải xử lý.
Bộ luật hình sự.
Cũng đã có những cái quy định.
Ở những cái điều luật rất là cụ thể.
Điều 214, điều 215, rồi điều 216.
Liên quan đến những chính sách.
An sinh xã hội.
Mà hỗ trợ cho người lao động.
Khi mà họ mất việc làm.
Thế nhưng mà.
Vận dụng các cái quy định này.
Để xử lý, xử phạt.
Nó bảo đảm cách hiệu lực hiệu quả.
toàn quốc cao cũng đã ban hành cái nghị quyết năm hai nghìn mười chín
Để mà định tính.
Định lượng cụ thể.
Những các cái số lượng tiền chiếm đoạt.
Để mà theo đó là xử lý.
Tùy từng cái mức.
Nó phù hợp, bảo đảm tính răn đe.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đang xây dựng bộ công cụ.
Tập trung dữ liệu quản lý chính sách bảo hiểm xã hội.
Và chia sẻ cơ sở dữ liệu.
Giữa Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Với Cục Việc làm.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Qua trục tích hợp quốc gia.
Theo đó, toàn bộ lịch sử làm việc.
Thời gian đóng bảo hiểm của người lao động.
Sẽ được quản lý theo số sổ bảo hiểm xã hội.
Trung tâm dịch vụ việc làm ở các địa phương.
Sẽ là cánh tay nối dài của cơ quan bảo hiểm xã hội.
Được quyền truy cập.
Sử dụng hệ thống cơ sở dữ liệu của ngành bảo hiểm xã hội.
Trong lĩnh vực bảo hiểm thất nghiệp.
Cụ thể là bộ công cụ.
Tập trung dữ liệu quản lý chính sách bảo hiểm xã hội.
Nhằm phục vụ cho việc giải quyết chế độ bảo hiểm thất nghiệp cho.
Quy định về tội gian lận bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp. 1. Người nào thực hiện một trong các.
đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Từ 1 năm đến 5 năm. Thưa quý vị và các bạn, hành vi gian lận bảo hiểm thất nghiệp.
Đã được quy định rất rõ ràng tại Điều 214 Bộ Luật Hình sự.
Hội đồng Thẩm phán Nhân dân tối cao cũng đã ban hành nghị quyết số.
5 ngày 15 tháng 8 năm 2019 hướng dẫn điều 214 về tội gian lận bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp.
Tuy nhiên, dù đã được quy định cụ thể, nhưng việc trục lợi bảo hiểm thất nghiệp vẫn diễn ra.
Gây ảnh hưởng đến sự thất thoát của quỹ này trong hệ thống an sinh xã hội.
Và đã đến lúc cần có chế tài nghiêm minh, đủ sức răn đe để xử lý hành vi này.